Sáng nay ngày 10 tháng 10, Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã tổ chức cưỡng chế các trường hợp chiếm đất do nhà nước quản lý tại thôn Liên Trì 2, xã Bình Kiến.
Tại đây, nhiều hộ sản xuất tôm giống đã hết hợp đồng thuê đất, được tỉnh Phú Yên nhiều lần thông báo tháo gỡ nhưng không chấp hành.
Lực lượng chức năng tháo dỡ các trại sản xuất giống thủy sản trái phép đã di rời con giống.
Đối với các cơ sở chưa chịu di rời, lực lượng chức năng tiếp tục vận động và hỗ trợ chủ trại đưa con giống thiết bị ra khỏi khu vực lấn chiếm.
Tuy nhiên vẫn còn 7 hộ cố tình chây ì không chịu di rời và yêu cầu tiếp tục đối thoại với lãnh đạo tỉnh Phú Yên để được hoạt động thêm thời gian.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Tuy Hòa, dự kiến việc tháo dỡ cưỡng chế 26 trại sản xuất giống thủy sản được giải quyết dứt điểm trong 2 ngày mùng 10 và 11 tháng 10 để xây dựng công viên biển Tuy Hòa.
Đến nay còn 26 trường hợp chiếm đất hoặc tự ý chuyển nhượng với diện tích hơn 31.858 m2.
Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa đã nhiều lần ra thông báo di rời và tổ chức đối thoại để người dân hiểu rõ chủ trương, nhưng nhiều hộ không chấp hành.